Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện toàn huyện có trên 1.140 ngôi nhà bị nước lũ cô lập.
Hai ngôi nhà bị ngập nước sâu từ 1 m đến 2 m.
Trong đó có một ngôi nhà bị sập tường do sạt lở.
Mưa lớn cũng gây ngập úng gần 2.000 hectare ngô lai, lúa nước, mì đang trong kỳ cho thu hoạch.
Hơn 4 km đường giao thông nông thôn các xã bị sạt lở.
Khiến việc lưu thông của người dân gặp nhiều khó khăn.
Khó khăn lắm, đường ra không được, mưa gió mà nước lũ. Vâng, cụ thể chú cứ nói.
Cụ thể thì không có làm ăn gì được hết.
Mua bán cũng không được, đi lại rồi lương thực cũng không được.
Không thể mà lội được, lội nó trôi cháy người.
Nghiêm trọng nhất là tuyến đường cứu hộ, cứu nạn Hòa Phong Cư Pui.
Đoạn qua địa bàn thôn Ngô A, xã Hòa Phong bị sạt lở chia cắt làm hai.
Khiến cho 364 hộ dân buôn Ngô A và thôn 2 xã Hòa Phong đang bị cô lập hoàn toàn.
Trước mắt, địa phương đã cử.
Cán bộ đóng biển báo, căng dây cảnh báo nguy hiểm.
Nghiêm cấm người dân lưu thông qua khu vực bị sạt lở.
Và huy động các lực lượng sớm khắc phục điểm sạt lở.
Ngày hôm qua và ngày hôm nay mưa rất lớn cho nên bị sạt lở, ảnh hưởng những cái đoạn đường hư này.
Vì vậy thì với địa phương thì chúng tôi cũng có chỉ đạo cho lực lượng dân quân.
Với công an xã và anh em đồng thời cắm biển báo cấm khắc phục.
Để cho các phương tiện với người dân không đi qua lại, sợ ảnh hưởng đến tính mạng.
Và đồng thời là chúng tôi cũng có cái đề nghị lên ban quản lý dự án.
Cũng như là bên Ủy ban nhân dân huyện là chủ đầu tư sớm làm sao tạo điều kiện cố gắng khắc phục.
Để con đường này để cho bà con đi thông suốt đi qua lại để khỏi ảnh hưởng đến kinh tế gia đình của họ.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Crong Bông.
Đã huy động lực lượng dân quân, công an phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Sử dụng phương tiện cano, áo phao cứu hộ.
Di rời người dân, phương tiện, tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.